Từ ngày 3 tháng 6 tại Phú Yên diễn ra chương trình tập huấn quản lý rừng bền vững và chứng chỉ rừng FSC của Hội đồng Quản trị rừng Thế giới.
Cho 14 ban quản lý rừng, doanh nghiệp trong lĩnh vực lâm nghiệp và chính quyền địa phương.
Chương trình do doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu phối hợp tổ chức, lần đầu tiên được triển khai ở Phú Yên.
Chương trình quản lý rừng bền vững và chứng chỉ rừng FSC nhằm đào tạo và huấn luyện cách tiếp cận với phương pháp quản lý rừng bền vững.
Và cấp chứng chỉ rừng bền vững cho doanh nghiệp, các tổ chức quản lý bảo vệ rừng và chính quyền địa phương.
Từng bước nâng cao năng lực quản lý rừng cũng như hiệu quả kinh tế trong mọi hoạt động sản xuất kinh doanh trước mắt và định hướng phát triển lâu dài.
Phú Yên có 3 kiểu rừng chính là rừng kín lá rộng thường xanh chiếm trên 96%, rừng rụng lá chiếm 3,5%, rừng trồng có trên 20.900 ha.
Những năm gần đây, trung bình mỗi năm tỉnh Phú Yên trồng được hơn 4.000 hectare rừng, nâng độ che phủ đến nay.